Công an thị xã Duy Tiên, Hà Nam cho biết đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Lưu Ngọc Hiền sinh năm 1984.
Và Ngô Ngọc Khôi sinh năm 1987, cùng chú ở huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Về hành vi làm giả con dấu tài liệu cơ quan tổ chức.
Trước đó ngày 13 tháng 9, trong khi làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Trên tuyến quốc lộ 1A thuộc địa phận thị xã Duy Tiên, tổ công tác tiến hành dừng xe ô tô biển kiểm soát.
A 11666 để kiểm tra giấy tờ, khai báo y tế.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện Lưu Ngọc Hiền và Ngô Ngọc Khôi.
Không đủ các điều kiện đi vào địa bàn tỉnh Hà Nam để làm việc.
Giấy xác nhận đi lại do yêu cầu công việc của hai đối tượng có dấu hiệu làm giả.
Tổ công tác đã lập biên bản và đưa hai đối tượng về trụ sở công an thị xã Duy Tiên để điều tra làm rõ.
Công ty chúng tôi thì thứ nhất là không thuộc diện ưu tiên và xe chúng tôi thì không phải là luồng xanh.
Nên là không được chính quyền địa phương chấp nhận cho việc mà xác nhận vào giấy đi đường.
Chính vì vậy nên là chúng tôi làm giả cái giấy đi đường để mà có thể là đi xuống công trình để đi khảo sát công trường.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Lưu Ngọc Hiền là giám đốc công ty cổ phần Htech.
Có địa chỉ tại huyện Đông Anh, Hà Nội và Ngô Ngọc Khôi là nhân viên.
Kỹ thuật công ty. Do không thuộc diện ưu tiên để cấp luồng xanh, Hiền đã sử dụng máy tính cá nhân.
Và phần mềm sao chép để in giấy xác nhận đi lại do yêu cầu công việc của Hiền và Khôi.
Đồng thời làm giả con dấu và chữ ký của lãnh đạo xã Nguyên Khê, huyện Đông Anh, Hà Nội.
Nhằm mục đích đi qua các chốt kiểm dịch để vào địa bàn Hà Nam.
Qua sự việc trên thì cơ quan công an khuyến cáo người dân cũng không được làm giả.
Cũng như là sử dụng các cái giấy tờ của các cơ quan tổ chức, đặc biệt trong cái việc cấp giấy đi lại từ địa bàn mình đến các cái địa bàn tỉnh khác để tránh cái việc vi phạm pháp luật cũng như là tránh cái việc bùng phát lây nhiễm dịch bệnh sang.
Hiện công an thị xã Duy Tiên đã tiến hành khám xét nơi làm việc của hai đối tượng.
Thu giữ toàn bộ tăng vật liên quan và tiếp tục mở rộng điều tra.
Củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.